Vào khoảng 21 h 30 tối qua, Nguyễn Công Cường cùng với Nguyễn Thị Thanh Tuyền và một số người khác ngồi nhậu tại quán nhậu Ốc Đêm thuộc khu phố 5 phường Long Phước, thị xã Phước Long.
Trong lúc nhậu, giữa Cường và Tuyền đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau nhưng được mọi người can ngăn.
Nửa tiếng sau, người yêu của Tuyền là Nguyễn Hoàng Công Phú cùng đến chỗ nhậu.
Khi nghe kể chuyện giữa Cường và Tuyền, Phú liền gây sự đánh nhau với Cường.
Trong lúc đánh nhau, Cường lấy dao đâm vào người Phú khiến anh này gục ngã.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do vết thương quá nặng, Phú đã tử vong sau đó.
Gây án xong, Cường bỏ trốn khỏi hiện trường.
Công an thành phố Quảng Ngãi cho biết đã bắt giữ đối tượng Phạm Tấn Kiệt, 20 tuổi, trú xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi vì liên quan đến vụ án mạng sau tiệc sinh nhật.
Trước đó vào khuya ngày 4 dạng sáng ngày 5 tháng 2, Kiệt cùng nhóm bạn dự tiệc sinh nhật của một người bạn trên địa bàn xã Nghĩa An.
Tại đây, sau cuộc nhậu, giữa Kiệt và một vài người bạn có cãi vã. Không có gì ghê gớm.
Không kiềm chế được cảm xúc nên Kiệt đã dùng vỏ chai bia đánh mạnh vào đầu anh Võ Dương Nhớ, 17 tuổi, trú tại thôn Tân Mỹ, xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Cú đánh mạnh khiến anh Nhớ bị thương nặng, dù được đưa đi cấp cứu song do vết thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong.
Kiệt sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương. Tiếp nhận thông tin, công an thành phố Quảng Ngãi đã khẩn trương huy động lực lượng, nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Và chỉ một giờ sau đó, Công an thành phố Quảng Ngãi đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện và bắt giữ Kiệt khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn xã Nghĩa Phú.
Còn tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang tạm giữ hình sự Lê Khắc Quy, trú tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, vì liên quan đến hành vi cướp giật tài sản tại một tiệm vàng thuộc khu vực khóm 1, phường 6, thành phố Cà Mau.
Vào trưa ngày 3 tháng 2, Lê Khắc Quy đã đến tiệm vàng trên.
Giả vờ mua nhẫn có trọng lượng một lượng vàng.
Khi chủ tiệm đưa nhẫn cho xem, Quy đeo vào tay thử rồi bất ngờ bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 6 giờ sau, Công an thành phố Cà Mau đã phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự đã bắt được Lê Khắc Quy tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Đối tượng đang đánh bạc ăn thua dưới hình thức đá gà vừa bị phát hiện và bắt quả tang trên địa bàn huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Các đối tượng bị phát hiện tại vườn nhà Đinh Hữu Tưởng ở thôn Hồng Sơn, xã Thanh Sơn.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 20 triệu đồng, hai con gà chọi và nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn toàn quốc nói chung và tỉnh Sơn La nói riêng vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
ngoài những đường dây buôn bán bạc các đối tượng đã đánh bạc
Thì những tụ điểm buôn bán ma túy nhỏ lẻ cũng đang hoạt động rất mạnh.
Được xác định là địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh Sơn La.
Với vai trò nòng cốt, công an huyện Mường La đã và đang ra quân quyết liệt, bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội về ma túy.
Nghiện ma túy lâu năm, Lò Văn Dũng, Lò Văn Thắng, Quàng Văn Hùng và Tòng Văn Cường cùng chú tại xã Mường Bú, huyện Mường La.
Vừa bị lực lượng công an huyện Mường La bắt giữ về hành vi mua bán trái phép, tổ chức sử dụng trái phép.
Chứa chấp việc sử dụng trái phép và cất giấu trái phép ma túy.
Tôi nghiện ma túy từ năm 2019, ngày 30 tháng 1 năm 2024.
Tôi với Thắng ở cùng bản với tôi xuống chỗ Tây Hùng để mua ma túy chơi.
Chúng tôi chơi ở chỗ nhà Hùng là với giá một con đấy là 100.000, xong rồi chúng tôi chơi hết một con.
Thì Thắng lại rủ tôi là lấy thêm con nữa. Xong rồi tôi để điện thoại đấy, xong rồi lấy về bị công an bắt ạ.
Còn đây là chủ đại lý ma túy Cứ A Dơ, sinh năm 1977, trú tại xã Mường Chùm, huyện Mường La.
Cũng đã bị cơ quan công an bắt giữ cùng với tăng vật 17,53 gram và 5 gram heroin.
Qua các vụ việc, vụ án mà chúng tôi điều tra khám phá.
Các đối tượng phạm tội về ma túy sử dụng rất là nhiều phương thức thủ đoạn để mà đối phó với lực lượng chức năng.
Đặc biệt là các đối tượng liên lạc, liên hệ với nhau, trao đổi với nhau qua mạng xã hội.
Hoặc là qua cái điện thoại.
Thông thường, nhưng mà việc trao đổi hàng, nhận hàng thì các đối tượng toàn sử dụng người trung gian thứ ba.
Nên là việc điều tra khám phá đối tượng chính, đối tượng cầm đầu thì cũng đặt ra nhiều khó khăn.
Nếu như trước đây, nhóm đối tượng hoạt động đơn lẻ chỉ mua bán vài tép ma túy.
Thì hiện nay tại địa bàn cơ sở, chúng thành lập thành các nhóm từ 3 đến 6 đối tượng.
Thậm chí là người trong cùng dòng tộc hoặc trong cùng một gia đình, vừa mua bán vừa sử dụng ma túy.
Chỉ riêng trong đợt ra quân cao điểm đấu tranh với tội phạm Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn 2024, Công an huyện Mường La đã phát hiện 43 vụ, 59 đối tượng phạm tội ma túy.
Tang vật thu giữ gần 405 gam heroin, 420 viên ma túy tổng hợp và nhiều tang vật khác.
Đối với cái nhóm người sử dụng, người nghiện ma túy trên địa bàn.
Thì chúng tôi cũng chỉ đạo công an các xã, thị trấn và các đội nghiệp vụ quản lý chặt chẽ.
Và trong dịp cao điểm cũng đưa rất nhiều người nghiện đi cai nghiện bắt buộc. Địa bàn như vậy.
Chúng tôi xác định là.
Công tác phòng chống ma túy nó là một cuộc chiến kéo dài.
Bởi vậy, trong dịp này, chúng tôi sẽ tập trung toàn bộ lực lượng, phương tiện kỹ thuật.
Toàn bộ biện pháp nghiệp vụ tập trung cao vào phòng chống, phòng ngừa tội phạm ma túy.
Góp phần cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Tết Nguyên đán đang đến gần, với quyết tâm không để cho nạn ma túy xâm nhập vào cộng đồng.
Các lực lượng chức năng công an huyện Mường La.
Đã và đang tiếp tục đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này, góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và đảm bảo bình yên cho nhân dân.
Một vụ cháy lớn trong khu dân cư trên đường Hùng Vương, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Vừa được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Lâm Đồng dập tắt kịp thời.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng nay khi lửa xuất phát từ khu vực thờ cúng của gia đình ông Lưu Công Châu.
Ở hẻm 23/1 Hùng Vương, phường 10, thành phố Đà Lạt, sau đó nhanh chóng bao trùm toàn bộ căn nhà.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã lập tức điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng cùng với hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Khẩn trương xử lý nguồn cháy, không cho cháy lan ra các nhà dân xung quanh.
Sau 10 phút tích cực chữa cháy, vụ hỏa hoạn đã cơ bản được khống chế và không xảy ra thiệt hại về người.
Trước mắt, cơ quan chức năng đã hỗ trợ gia đình ông Châu 7 triệu đồng để khắc phục vụ cháy.
Càng gần Tết thì nhu cầu đốt vàng mã và thắp hương của người dân nhiều hơn cũng là một nguyên nhân.
Khiến cho tình hình cháy nổ dịp cuối năm có xu hướng tăng.
Vì vậy, khuyến cáo quý vị cần phải hết sức cẩn trọng khi thực hiện hoạt động này.
Hãy chờ đến khi hương tắt hoàn toàn, sau đó tắt hết các thiết bị điện trên ban thờ và nến.
Nếu quý vị có kế hoạch ra ngoài.
Bản tin 113 online sẽ tiếp tục với những thông tin truy nã tội phạm.
Quyết định truy nã số 10 ngày 22 tháng 11 năm 2023 của Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng cũng về tội gây rối trật tự công cộng. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có.